các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Thưa quý vị và các bạn, mặc dù số ca mắc mới không ngừng leo thang, nhưng theo đánh giá cấp độ dịch mới nhất của các địa phương đến tối ngày 22 tháng 2 cho thấy số tỉnh thành vùng xanh.

Số tỉnh thành vùng xanh đã giảm 3 địa phương, tỉnh thành vùng vàng tăng thêm 3 địa phương. Về tỷ lệ đánh giá cấp độ dịch, cả nước hiện cơ bản là vùng xanh, với 6.597 xã phường là vùng xanh, chiếm 62,2%. Cập nhật vào ngày 9 tháng 2, cả nước có 8.106, chiếm 76,4%. Có 2.668 xã phường thuộc vùng vàng, chiếm 25,2%, tăng thêm 531 xã so với ngày 9 tháng 2. Có 1.076 xã phường là vùng cam, chiếm 10,1%, tăng 745 xã phường so với.
Đến nay, cả nước có 244 xã phường thuộc vùng đỏ, chiếm 3,5.
Tăng thêm 210 xã phường so với đánh giá ngày 9 tháng 2.
Danh sách 45 tỉnh thành thuộc vùng xanh bao gồm.
Bắc Cạn, Bắc Ninh, Cao Bằng, Điện Biên, Hà Giang, Hà Nam, Hà Nội, Hải Dương, Lạng Sơn, Lào Cai, Lai Châu, Nam Định, Ninh Bình, Phú Thọ, Quảng Ninh, Sơn La, Thái Bình, Thái Nguyên, Tuyên Quang, Bình Định, Bình Thuận, Khánh Hòa, Nghệ An, Ninh Thuận, Phú Yên, Quảng Bình, Quảng Ngãi, Kon Tum, Gia Lai.
An Giang, Bà Rịa Vũng Tàu, Bạc Liêu, Bến Tre, Bình Dương, Cà Mau, thành phố Cần Thơ, Đồng Nai, Đồng Tháp, Kiên Giang, Long An, Sóc Trăng, Tây Ninh, Tiên Giang, thành phố Hồ Chí Minh, Trà Vinh. 18 tỉnh thành thuộc vùng vàng: Bình Phước, Bắc Giang, Hòa Bình, Hà Tĩnh, Hưng Yên, thành phố Hải Phòng, Hậu Giang, Lâm Đồng, Quảng Nam, Quảng Trị, Thanh Hóa, Thừa Thiên Huế, Vĩnh Long.
Phúc, Yên Bái, thành phố Đà Nẵng, Đắk Lắc và Đắk Nông.
Theo quy định, vùng xanh sẽ được nới lỏng nhiều dịch vụ, vùng cam phải hạn chế một số hoạt động.
Đứng trước việc dịch bệnh leo thang, lúc này ngoài việc tiêm vaccine, tuân thủ 5K, người dân hãy theo dõi sức khỏe của mình để chủ động đối phó với dịch bệnh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, trong hội nghị giao ban giữa các quận, huyện, thành phố Thủ Đức và Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 và phục hồi kinh tế thành phố Hồ Chí Minh diễn ra mới đây.
Ngành y tế thành phố cho biết số ca nhiễm biến chủng Omicron đang chiếm ưu thế trong số ca nhiễm trên địa bàn.
Chính vì thế, thành phố phải khẩn trương dự tính các tình huống xấu có thể xảy ra để có phương án đối phó.
Tại hội nghị giao ban giữa các quận huyện thành phố Thủ Đức và Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 và phục hồi kinh tế thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra vào chiều ngày 22 tháng 2.
Ngành y tế thành phố cho biết số ca nhiễm biến chủng Omicron đang chiếm ưu thế trong số ca nhiễm trên địa bàn.
Mối lo ngại lớn được đặt ra là liệu thành phố đã xuất hiện biến chủng BA2 hay còn được gọi là Omicron tàng hình hay chưa?
Khi biến thể này đang gây lo ngại do có thể gây bệnh nặng, lây lan nhanh, vô hiệu hóa miễn dịch, vaccine và khó phát hiện qua xét nghiệm.
Ông Tăng Chí Thượng, Giám đốc Sở Y tế thành phố thông tin, thành phố đã ghi nhận một số ca tái mắc Covid-19.
Tuy nhiên, đều có triệu chứng nhẹ.
Về biến thể BA2, theo nhận định ban đầu, có khả năng biến thể này đã tồn tại trên địa bàn.
Tuy nhiên, cần những nghiên cứu đánh giá sâu hơn.
Chỉ đạo tại hội nghị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên yêu cầu nhóm nhà khoa học.
Chuyên gia nghiên cứu cùng Sở Y tế cần chuẩn bị những kịch bản trong trường hợp biến thể mới này xuất hiện.
Thành phố dự tính cho tình huống xấu nhất có thể xảy ra.
Ông nói, cần chuẩn bị cho tình huống nếu biến thể này xét nghiệm không phát hiện ra.
Vaccine không bảo vệ được thì chúng ta cần làm gì?
Như giám đốc Sở Y tế đã nói, chúng ta có cảm giác và dường như biến thể này.
Đang có trong cộng đồng.
Đánh giá tình hình dịch Covid-19 tại thành phố, ông Nên cho biết số ca F0 nước ta đang ghi nhận tăng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh cũng tăng, còn số ca bệnh nặng tử vong tại thành phố vẫn đang giảm và duy trì ở mức độ thấp.
Tuy nhiên, thành phố Hồ Chí Minh đang đối mặt với diễn biến mới khi số ca nhiễm của trẻ em.
Đặc biệt là trẻ em trong độ tuổi đi học tăng cao.
Ông Nguyễn Văn Nên nêu rõ và yêu cầu các cấp chính quyền không lúng túng, không được chủ quan.
Sở Y tế đã nói về việc biến chủng Omicron.
Omicron đang chiếm đa số, việc học sinh quay lại trường cùng biến chủng mới khiến số ca tăng cao.
Điều này không có gì bất ngờ và vẫn nằm trong tính toán.
Về ứng phó với những dấu hiệu mới của dịch COVID-19, ông yêu cầu ngành y tế cùng địa phương.
Tiếp tục thực hiện giai đoạn 2 của chiến dịch tiêm chủng mùa xuân.
Đặc biệt, thành phố cần chuẩn bị kỹ lưỡng, lên danh sách để thực hiện tiêm cho trẻ dưới 12 tuổi.
Ngay khi có hướng dẫn của Bộ Y tế.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm cũng cho hay, hiện tại Bộ Y tế đã cấp phép sản xuất thuốc điều trị COVID-19 trong nước.
Thành phố cần lên kế hoạch phân phối để tạo độ phủ thuốc điều trị nhanh nhất trên toàn địa bàn.
Ông Nguyễn Văn Nên nhấn mạnh, trong tình hình này, thuốc và vaccine là hai vũ khí quan trọng.
Để ngăn chặn sự lây lan của dịch COVID-19.
Ông đề nghị Sở Y tế đưa nhóm đối tượng là trẻ em vào chiến dịch bảo vệ người có nguy cơ cao trong dịch.
Vì đây là đối tượng chưa thể bảo vệ mình, chưa thể tự thực hiện.
Biện pháp 5K, người trực tiếp giám hộ, giáo viên cũng có thể là nguồn lây cho các em.
Theo Bộ Y tế, số ca F sẽ còn tăng cao trong cộng đồng, bao gồm các ca do biến thể mới.
Đòi hỏi các địa phương cần chủ động hơn nữa trong phòng chống dịch COVID-19.
Mới đây, Bộ Y tế đã có công điện gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố về việc tiếp tục triển khai quyết liệt.
Các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Theo Bộ Y tế, đến nay dịch bệnh cơ bản đang được kiểm soát trên phạm vi cả nước.
Số ca mắc mới có xu hướng gia tăng nhanh tại hầu hết các tỉnh thành phố trong 2 tuần qua.
Bộ Y tế dự báo trong thời gian tới, với nhu cầu đi lại và mùa lễ hội năm 2022.
Có thể tiếp tục ghi nhận chuỗi lây nhiễm và tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch trong cộng đồng.
Trong bối cảnh mở cửa dần các hoạt động xã hội, phát triển kinh tế trở lại sẽ làm gia tăng số ca nhập viện.
Tạo áp lực lớn lên hệ thống chăm sóc y tế, đặc biệt tác động đến nhóm đối tượng nguy cơ cao.
Người già, người có bệnh nền.
Về công tác phòng chống dịch COVID-19 giai đoạn hiện nay, Phó giáo sư Trần Đắc Phu.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, Cố vấn cao cấp Trung tâm Đáp ứng Khẩn cấp Sự kiện Y tế Công cộng Việt Nam.
Đánh giá hiện nay chúng ta đã tiêm vaccine với tỷ lệ cao trên cả nước, năng lực y tế đã thích ứng tốt hơn.
Kiến thức phòng bệnh của người dân cũng tốt hơn. Do đó đã chấp nhận không zero f.
Nghĩa là chấp nhận F trong cộng đồng, nhưng cần phải kiểm soát, khống chế các ca mắc mới.
không để ca mắc bị phá hủy
Mắc tăng cao quá gây quá tải hệ thống y tế, không để người F tăng nặng, tử vong do không được tiếp cận dịch vụ y tế.
Ông cho rằng chúng ta xác định chuyển từ zero F sang thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát dịch COVID-19 có hiệu quả.
Chúng ta cũng chuyển từ ngăn cấm sang kiểm soát rủi ro, do đó một số biện pháp được nới lỏng chứ không phải là buông lỏng.
Ông Phu cũng nêu thách thức hiện nay có nguy cơ dịch diễn biến phức tạp, khó lường với trung bình khoảng 80 ca tử vong một ngày.
Chúng ta xác định chuyển từ zero f sang thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát dịch covid 19 có hiệu quả.
Chúng ta cũng chuyển từ ngăn cấm sang kiểm soát rủi ro. Do đó, một số biện pháp được nới lỏng chứ không phải là buông lỏng.
Ông Phu cho rằng với phòng chống dịch COVID-19 giai đoạn hiện nay, trước hết về dự phòng, người dân phải thực hiện 5K.
Nếu cứ coi tiêm vaccine rồi mà không thực hiện 5K thì dịch vẫn có thể bùng lên mạnh mẽ, dẫn đến quá tải hệ thống y tế và không kiểm soát được dịch.
Nhìn nhận về công tác điều trị trong phòng chống dịch khi số ca tử vong đã giảm nhiều, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn lưu ý các địa phương.
Cần phải thực hiện điều trị toàn diện, phân tầng điều trị, giảm tối đa các trường hợp tử vong là ưu tiên hàng đầu.
Trong khi đó, một chuyên gia trong hội đồng điều trị ca mắc COVID-19 cũng lưu ý.
Hiện bệnh viện dã chiến điều trị COVID-19 đã thu hẹp tại một số địa phương, tuy nhiên chúng ta xác định dịch chưa thể sớm chấm dứt.
Và đặc biệt là việc mở rộng điều trị F nhẹ tại cộng đồng, tại nhà với sự giám sát hỗ trợ của nhân viên y tế.
Do đó, vấn đề nâng cao năng lực hệ thống y tế, tăng cường nhân lực cho y tế cơ sở cần đặc biệt chú trọng.
Do đó, các địa phương cần củng cố công tác tổ chức ứng phó với các tình huống phòng chống dịch, đảm bảo đúng tinh thần ứng phó linh hoạt.
Thưa quý vị và các bạn, trước tình hình trẻ mắc COVID-19 có xu hướng gia tăng, đặc biệt trẻ dưới 12 tháng tuổi có nguy cơ cao diễn tiến nặng.
Bộ Y tế đã ra hướng dẫn mới về chẩn đoán và điều trị COVID-19 ở trẻ.
Theo Bộ Y tế, trong thời gian gần đây, trẻ em mắc COVID-19 đang có xu hướng gia tăng.
Phần lớn trẻ mắc COVID-19 không triệu chứng hoặc với triệu chứng nhẹ, chứng viêm hô hấp trên hoặc tiêu hóa 55.
Trung bình 40%, nặng 4%, nguy kịch 0,5%.
Trẻ dưới 12 tháng tuổi có nguy cơ cao diễn tiến nặng, trẻ mắc COVID-19 thường ở thể nhẹ vì tỷ lệ nhập viện và tử vong ít.
hơn so với người lớn. Đối với hội chứng viêm đa hệ thống MIS-C ở trẻ mắc COVID-19, Bộ Y tế cho biết đây là hội chứng nặng, hiếm gặp và thường gặp.
Ở giai đoạn muộn sau nhiễm COVID-19 từ 2 đến 6 tuần có thể gây tử vong, nhưng cũng ghi nhận có xu hướng gia tăng.
Là trẻ có kết quả xét nghiệm dương tính COVID-19 bằng phương pháp phát hiện vật liệu di truyền của virus, tức PCR.
Là trẻ tiếp xúc gần và có kết quả xét nghiệm nhanh kháng nguyên dương tính với covid mười chín.
Là trẻ có yếu tố dịch tễ có biểu hiện lâm sàng nghi mắc COVID-19 và có kết quả xét nghiệm nhanh kháng nguyên dương tính.
Là trẻ có yếu tố dịch tễ và có kết quả xét nghiệm kháng nguyên dương tính hai lần liên tiếp với covid mười chín.
Xét nghiệm lần hai trong vòng 8 giờ kể từ khi có kết quả xét nghiệm lần một.
Trong trường hợp xét nghiệm nhanh kháng nguyên lần thứ hai âm tính thì cần phải có xét nghiệm RT-PCR để khẳng định.
Trong hướng dẫn trước, ca bệnh xác định là tất cả các trường hợp có triệu chứng nghi ngờ.
Và có xét nghiệm dương tính với covid mười chín bằng kỹ thuật RT-PCR.
Bên cạnh đó, phụ huynh cần chú ý các dấu hiệu nguy hiểm đe dọa tính mạng trẻ như.
Tím người, thở bất thường, rối loạn nhịp thở, khó đánh thức hoặc hôn mê, bỏ bú, bỏ ăn hoặc không uống được.
Trẻ xuất hiện hội chứng suy hô hấp cấp tiến triển.
Huyết áp tụt, sốc, nhiễm trùng, suy đa tạng, cơn bão cytokine.
Thời gian gần đây.
Nhiều thông tin lan truyền thông tin.
Tp hcm xem xét dừng việc học trực tiếp.
Chánh văn phòng Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm khẳng định.
Thành phố vẫn duy trì dạy học trực tiếp, siết chặt thêm phòng dịch.
Theo đó, từ tối ngày 22 tháng 2.
Nhiều trang fanpage lan truyền thông tin.
Thành phố Hồ Chí Minh xem xét dừng việc học trực tiếp.
Thông tin này đã nhanh chóng nhận được sự quan tâm của phụ huynh học sinh.
Thông tin trên được lan truyền sau cuộc họp giao ban của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Và phục hồi kinh tế.
thành phố Hồ Chí Minh vào chiều 22 tháng 2.
Tại cuộc họp, Giám đốc Sở Y tế Tp Hcm Tăng Chí Thượng cho biết.
Sẽ tham mưu Ủy ban nhân dân tp hcm xem xét dừng việc học trực tiếp.
Khi số trẻ mắc COVID-19 có triệu chứng nặng.
Cần hỗ trợ thở hô hấp nhiều hơn 100 ca một ngày.
Hiện nay, mỗi ngày chỉ có 5 ca trẻ em cần phải hỗ trợ hô hấp.
Ông Thượng cho biết, tuần qua thành phố đã ghi nhận số ca mắc mới ở trẻ em tăng cao.
Do các em đi học lại.
Cụ thể từ ngày bảy đến ngày 13 tháng 2.
Tp hcm ghi nhận 449 trẻ mắc covid mười chín tại 117 trường.
Tuy nhiên, tuần qua số này tăng lên hơn 6.000 trường hợp tại 201 trường.
Chia sẻ về đề xuất dừng học khi có hơn 100 ca một ngày nặng cần can thiệp hô hấp.
Chánh văn phòng Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm Hồ Tấn Minh cho biết.
Đây là kế hoạch đã được Sở Giáo dục và Đào tạo và Sở Y tế thống nhất.
Chánh văn phòng Hồ Tấn Minh khẳng định, đến giờ này.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn tiếp tục duy trì dạy.
Và học trực tiếp.
Trong đó, từng nhà trường sẽ tăng cường các biện pháp phòng dịch, điều chỉnh.
Linh hoạt kế hoạch phòng dịch, kế hoạch dạy và học để phù hợp với tình hình mới.
Trong bối cảnh số ca F trong trường học trên địa bàn thành phố đang có chiều hướng gia tăng sau Tết.
Ông Minh cho hay, ngành giáo dục đã dự báo trước đó và tăng cường siết chặt thêm các biện pháp phòng dịch.
Chánh văn phòng Sở Giáo dục và Đào tạo cũng chỉ rõ, trong việc tổ chức bán trú.
Nhà trường sẽ tổ chức theo đơn vị lớp, khu trú thành từng khu vực nhỏ nhất.
Học sinh ăn ngủ học tập tại chỗ, lớp học được vệ sinh khử khuẩn sạch sẽ sau khi học sinh ăn.
Mới đây, Sở Giáo dục và Đào tạo và Sở Y tế cũng có tờ trình gửi cho Ủy ban Nhân dân thành phố.
Hướng dẫn quy định phòng dịch trong các cơ sở giáo dục trong tình hình mới.
Cách xử trí F F1 phù hợp với đặc thù của địa bàn.
Quý vị và các bạn thân mến, theo thống kê mới nhất đến tối ngày 22 tháng 2 của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Cả nước có 50 tỉnh thành phố đã tổ chức dạy học trực tiếp.
Tỉnh thành phố hiện đã dừng dạy học trực tiếp do dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Theo thông báo của Bộ Giáo dục và Đào tạo, ở bậc mầm non, 50 tỉnh thành phố đã tổ chức dạy học trực tiếp.
Ba tỉnh thành phố hiện dừng dạy học trực tiếp do dịch bệnh diễn biến phức tạp tại địa phương.
Gồm thành phố Hà Nội, thành phố Đà Nẵng tổ chức cho trẻ đi học tại hai quận Thanh Khê và Sơn Trà.
Tiền Giang, trẻ 5 tuổi tổ chức cho đi học từ ngày 21 tháng 2, trẻ dưới 5 tuổi tổ chức từ ngày 24 tháng 2.
Bạc Liêu, trẻ 5 tuổi tổ chức cho đi học từ ngày 21 tháng 2, trẻ dưới 5 tuổi tổ chức từ ngày 28 tháng 2.
An Giang, Phú Yên, Lào Cai, Tuyên Quang, Đắk Nông, Vĩnh Phúc, Phú Thọ, Quảng Ninh, Hưng Yên, Đắk Lắc.
Thành phố Buôn Mê Thuột dừng dạy học trực tiếp.
Bậc tiểu học có 52 tỉnh thành phố đã tổ chức dạy học trực tiếp.
Tỉnh thành phố hiện nay đang dừng dạy học trực tiếp do dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Bao gồm An Giang khối lớp 1 2, Tiên Giang khối lớp 3 4, Hà Nội.
Hai quận nội thành, Đắk Lắc, thành phố Buôn Mê Thuột, Lào Cai, Tuyên Quang, Hưng Yên, Đắk Nông, Vĩnh Phúc, Phú Thọ và Quảng Ninh.
Bậc trung học cơ sở có 59 tỉnh thành phố đã tổ chức dạy học trực tiếp.
Tỉnh thành phố dừng dạy học trực tiếp do dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Bao gồm Phú Thọ, Lào Cai, Vĩnh Phúc, Hà Nội, khối lớp 6 của 12 quận nội thành.
Bậc trung học phổ thông có 62 tỉnh thành phố đã tổ chức dạy học trực tiếp.
Một địa phương là Lào Cai dừng giờ học trực tiếp do dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Thành Nam, trưởng các khoa giáo dục tại trường Đại học Giáo dục Đại học Quốc gia Hà Nội cho rằng.
Để có thể giúp con trẻ ổn định tâm lý quay trở lại trường học trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp như hiện nay.
Bản thân mỗi phụ huynh luôn phải nhắc nhở con những biện pháp phòng tránh như đeo khẩu trang, rửa tay, sát khuẩn, quy tắc phòng chống dịch 5K.
Công việc này các bậc phụ huynh nên lặp đi lặp lại hàng ngày để tạo cho con trẻ một thói quen, từ đó các con trẻ phải tự biết bảo vệ mình.
Dù chỉ mới quay lại học trực tiếp được 2 tuần sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, nhưng việc trong trường hợp xuất hiện ca F0 đã khiến cho giáo viên và phụ huynh học sinh hết sức lo lắng.
Chính vì thế, hiện đã có 13 tỉnh thành phải tạm dừng học trực tiếp để ổn định tâm lý cho cả nhà trường, phụ huynh lẫn học sinh.
Liên quan đến vụ việc giả bác sĩ điều trị F tại tp hcm.
Gây xôn xao mạng xã hội gần đây, Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên cho biết đã chỉ đạo Công an thành phố Hồ Chí Minh làm đến nơi đến chốn.
Và báo cáo lãnh đạo thành phố vụ bác sĩ giả mạo vào khu cách ly tập trung điều trị cho bệnh nhân COVID-19.
Bí thư Nguyễn Văn Nên cho biết, tôi đã yêu cầu công an làm đến nơi đến chốn vụ giả mạo này, sau đó báo cáo lên lãnh đạo thành phố.
Về vụ việc nói trên, chị mới thấy báo chí phản ánh, chưa có thông tin nào hết.
Tôi đã chỉ đạo cơ quan chức năng và các ngành liên quan làm rõ vụ việc này.
Trước đó, trao đổi với báo chí, bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp Hcm cũng cho biết.
Thanh tra Sở Y tế đang phối hợp với công an thành phố để điều tra và xác minh vụ việc.
Theo thông tin từ tháng 7 năm 2021, một bác sĩ giả mạo tên Nguyễn Quốc Khiêm đã tham gia phục vụ điều trị, cấp phát thuốc.
Ký các loại giấy tờ chuyển viện, báo tử vong của các ca F tại khu cách ly tập trung và điều trị người bệnh COVID-19 ở trường Cao đẳng Điện lực tp Hcm.
Cụ thể, trên tinh thần tình nguyện của các sinh viên, ngày 13 tháng 7 năm 2021, thời điểm dịch bệnh đang bùng phát mạnh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trường Đại học Y Dược Tp Hcm đã có văn bản đề nghị Sở Y tế Tp Hcm.
Ủy ban nhân dân quận 12 đồng ý tiếp nhận các sinh viên của trường tham gia hỗ trợ khu cách ly tập trung trường Cao đẳng Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh.
Danh sách 8 sinh viên được gửi đến Sở Y tế và Ủy ban Nhân dân quận 12 để hỗ trợ phòng chống dịch có tên Nguyễn Quốc Khiêm, sinh năm.
Năm 1996, đơn vị công tác là khoa Y, Nguyễn Quốc Khiêm được phân công phục vụ chống dịch tại khu cách ly và điều trị người bệnh COVID-19 ở trường Cao đẳng Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh, quận 12.
Trong thời gian đó, người này đã sử dụng thẻ sinh viên giả để đăng ký làm tình nguyện viên.
Sau khi vào trung tâm cách ly, 7 sinh viên chính thức của trường Đại học Y Dược Tp Hcm đảm nhiệm các việc như chăm sóc y tế, chăm sóc bệnh nhân, phụ việc hành chính.
Riêng Nguyễn Quốc Khiêm tự nhận là bác sĩ nội trú.
Khẳng định khi báo chí phỏng vấn, ông Trương Văn Đạt, trưởng phòng công tác sinh viên trường Đại học Y Dược Tp Hcm cho biết.
Qua kiểm tra thì không có người nào tên Nguyễn Quốc Khiêm từng công tác, làm việc tại trường hay là sinh viên theo học tại trường tính đến thời điểm hiện tại.
Hiện tại vụ việc vẫn đang được khẩn trương điều tra làm rõ.
Xin để chuyển sang các thông tin về tình hình dịch trên thế giới.
Quý vị thân mến, dịch COVID-19 ở Hồng Kông, Trung Quốc tiếp tục bùng phá với hơn 6.000 ca dương tính.
Và 14 ca tử vong.
Chỉ trong ngày 20 tháng 2, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã ra chỉ thị yêu cầu đặc khu hành chính này kiểm điểm trách nhiệm.
Và xác định nhiệm vụ quan trọng nhất là kiểm soát dịch thật sớm.
Phát biểu tại buổi họp báo gần đây, người đứng đầu cơ quan hành chính Hồng Kông Lý Gia Siêu cho biết.
Đợt dịch bệnh thứ năm đang diễn biến phức tạp tại Hồng Kông và hiện đây là thời điểm nghiêm trọng nhất trong hơn 2 năm chống chọi với dịch bệnh.
Và chính quyền Hồng Kông đang đặt trong tình trạng toàn lực ứng phó với đại dịch.
Theo chủ nhiệm bộ phận truyền nhiễm Trung tâm Bảo vệ Sức khỏe Hồng Kông Trương Trúc Quân.
Trong số 6.067 ca nhiễm mới được phát hiện có 12 ca bệnh nhập khẩu, 6.055 ca nội địa và 3.188 trường hợp nghi nhiễm biến thể Omicron.
Hồng Kông hiện có 10.416 bệnh nhân được cách ly tại nhà.
Số liệu mới nhất do cơ quan y tế Hồng Kông công bố cho thấy, tính đến ngày 20 tháng 2, Hồng Kông có tổng cộng 52.830 ca mắc COVID-19.
Lần đầu tiên vượt qua số trường hợp mắc bệnh ở Vũ Hán và 290 người đã tử vong, chiếm tỷ lệ 0,5.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch Covid-19 ở Hồng Kông, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã ra chỉ thị.
Yêu cầu chính quyền Hồng Kông nghiêm túc nhận trách nhiệm chính và nhiệm vụ quan trọng nhất là kiểm soát dịch bệnh càng sớm càng tốt.
Chính quyền Hồng Kông đã bước vào trạng thái chống dịch toàn diện, huy động mọi nguồn lực chống dịch theo đúng chỉ thị của Trung ương.
Hiện tại, đội chống dịch thứ hai gồm 114 người đã được cử đến hỗ trợ Hồng Kông phòng chống dịch.
Và Hồng Kông cũng đang tiến hành xét nghiệm axit nucleic bắt buộc cho trên 7,4 triệu công dân.
Còn tại Italia, mới đây, Bộ trưởng Y tế Roberto Speranza đã ký sắc lệnh mở rộng các quy định nhập cảnh nước này đối với công dân các nước ngoài châu Âu.
Sắc lệnh mới cho biết kể từ ngày 1 tháng 3, các quy định đã áp dụng với công dân thuộc các quốc gia châu Âu sẽ có hiệu lực với tất cả công dân ngoài châu Âu.
Theo đó, để nhập cảnh Italy, chỉ cần đáp ứng một trong các điều kiện của thẻ xanh cơ bản như chứng nhận tiêm chủng ngừa COVID-19, chứng nhận khỏi bệnh COVID-19 hoặc xét nghiệm âm tính.
Với những du khách chưa tiêm vaccine hoặc tiêm các loại vaccine chưa được Liên minh châu Âu EU công nhận sẽ phải tiến hành xét nghiệm COVID-19.
Quyết định được đưa ra ngay sau khi 27 quốc gia thành viên EU đề xuất dỡ bỏ hạn chế tạm thời với việc đi lại không cần thiết tới.

Đối với những trường hợp đã tiêm vaccine, được EU hoặc Tổ chức Y tế Thế giới WHO phê duyệt, hay những trường hợp đã khỏi COVID-19 trong vòng 180 ngày trước chuyến đi.
Quyết định được xem là biện pháp nhằm thúc đẩy du lịch một phần trong tiến trình mở cửa trở lại mà Thủ tướng Italia Mario Draghi đưa ra.
Trước đó cùng ngày, Ủy viên tình trạng khẩn cấp COVID-19 của Italia hướng dẫn Francesco Paolo Figliuolo đã ký thông tư mới liên quan đến việc.
Tiêm tăng cường vaccine ngừa COVID-19 liều thứ tư cho những trường hợp suy giảm miễn dịch theo thông tư mới.
Khoảng 889.999 trường hợp sẽ được tiêm liều thứ tư kể từ ngày 1 tháng 3.
Cùng ngày, Bộ Y tế Italia cũng đã ký ban hành thông tư liên quan đến việc chỉ định tiêm vaccine ngừa COVID-19.
quý vị và các bạn thân mến

Quý vị và các bạn thân mến.
theo thông tư mới vaccine novavax cũng được tiêm tăng cường vaccine ngừa covid mười chín novavax sovix của hãng novavax cho người từ mười tám tuổi trở lên
Cùng với các loại vaccine khác đã được cấp phép sử dụng tại EU.
Bộ Y tế Italy cho hay vaccine Novavax sẽ được tiêm theo liệu trình hai liều, mỗi liều 0,5 ml và cách nhau 3 tuần.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh báo Sức khỏe và Đời.